Bộ Tài chính và Ngân hàng Thế giới đã công bố báo cáo đánh giá chi tiêu công Việt Nam, chính sách tài khóa hướng đến bền vững, hiệu quả và công bằng.
Trong giai đoạn từ năm 2011 đến 2015, tốc độ tăng thu chậm hơn tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Cụ thể, tỷ lệ thu từ ngân sách nhà nước so với GDP đã giảm từ 26,4% trong giai đoạn 2006 đến 2010 xuống 23,4% trong giai đoạn năm 2011 đến 2015.
Chi tiêu của chính phủ so với GDP vẫn duy trì ở mức cao.
Tổng chi ngân sách nhà nước bao gồm cả chi từ nguồn trái phiếu, bình quân chiếm 29,2% GDP trong giai đoạn năm 2011 đến 2015.
So với 28,9% trong giai đoạn trước và ở mức cao so với khu vực và các quốc gia có mức phát triển tương đương.
Như vậy, Việt Nam là quốc gia phân cấp mạnh và có xu hướng ngày càng tăng.
Trong giai đoạn từ năm 2006 đến 2015, các địa phương quản lý khoảng 55% tổng chi tiêu của nhà nước, 85% tổng chi ngân sách nhà nước cho giáo dục.
Và gần 80% tổng chi ngân sách nhà nước cho y tế.
Chi đầu tư của địa phương chiếm khoảng 70% tổng chi đầu tư công, thuộc dạng cao nhất trong các quốc gia đang phát triển.
Từ những chỉ tiêu trên, hiện Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng dư địa tài khóa bị thu hẹp.
Bội chi ngân sách kéo dài ở mức cao có ảnh hưởng lớn đến khả năng bền vững tài khóa trong trung hạn.
Vì vậy, Bộ Tài chính đưa ra 68 khuyến nghị mang tính định hướng trong việc củng cố tài khóa.
Cải cách chính sách và quản lý tài chính công theo lộ trình trong ngắn hạn và trung dài hạn.
Bộ Tài chính đã dự thảo một cái kế hoạch tài chính 5 năm 2016-2020 trình ra Quốc hội thông qua. Và.
Trong đó thì đặc biệt chú trọng đến cái vấn đề tái cơ cấu lại chi ngân sách nhà nước với cái ưu tiên hợp lý cho đầu tư phát triển.
Và làm sao mà cắt giảm cái tỷ trọng chi thường xuyên xuống.
Và cái việc cắt giảm chi thường xuyên này nó dựa trên cơ sở là tăng cường cái biện pháp quản lý.
Triệt để cắt giảm các khoản chi không cần thiết như là hội họp rồi chi cho đoàn ra đoàn vào.
Chi cho mua sắm các cái trang thiết bị mà chưa thực sự cần thiết thì đều phải triệt để cắt giảm.
Trong số các khuyến nghị, báo cáo này cũng lưu ý việc chính phủ cần xây dựng và thực hiện một lộ trình củng cố tình hình tài khóa.
Phải có cam kết mạnh mẽ về giảm bội chi và duy trì nợ công trong phạm vi giới hạn cho phép.
Cơ cấu lại ngân sách ở mức độ nhất định cho phù hợp.
Bao gồm phân bổ ngân sách giữa trung ương và địa phương, giữa đầu tư và thường xuyên và giữa các lĩnh vực trong cùng một ngành.